Chính quyền địa phương, các doanh nghiệp mở cửa du lịch trong nước từ ngày 30 tháng 4.
Với điều kiện không tổ chức các đoàn tour quá đông, chấp hành đeo khẩu trang.
Người đứng đầu các cấp các ngành tăng cường quán triệt luật phòng chống dịch bệnh.
Chỉ thị số 19, bảo đảm an toàn giao thông.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo như vậy tại buổi họp chiều nay.
Với Thường trực Chính phủ và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch.
Về các giải pháp mới trong phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu ý kiến kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Tình hình phòng chống dịch những ngày qua đạt nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, chúng ta không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Đặc biệt là những người làm công tác phòng chống dịch.

Phát hiện sớm, khoanh vùng dập dịch một cách kịp thời hiệu quả.
Trên phạm vi cả nước có nguy cơ thấp, không có ca nhiễm cộng đồng.
Nhưng việc tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị 19 phải được quan tâm.
Trong kỳ nghỉ kéo dài tới, Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương.
Tiếp tục nhắc nhở người dân đeo khẩu trang nơi công cộng, không tụ tập đông người.
Bảo đảm kỳ nghỉ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 lành mạnh, an toàn cho người dân.
Là mở du lịch trong nước từ ngày 30 tháng 4.
Có quy định một số việc như không được tổ chức đoàn quá đông.
Có quy định là không được phải đeo khẩu trang nơi đông người.
Những nơi thông quan cần thiết.
Đảm bảo một kỳ nghỉ chiến thắng 45 năm của đất nước ta lành mạnh, an toàn cho người dân.
Về việc sửa nghị quyết 20 của Chính phủ, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần.
Cho phép xuất khẩu khẩu trang y tế, các loại thuốc điều trị và vật tư y tế.
Khuyến khích cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Bảo đảm chất lượng khẩu trang, Bộ Công Thương bảo đảm nguồn nguyên liệu cho sản xuất khẩu trang.
Bảo đảm cơ số dự phòng trong nước, thực hiện việc mua sắm thuốc theo diễn biến dịch bệnh.
Các địa phương có một cơ số dự phòng chống dịch, các đơn vị chưa đủ năng lực xét nghiệm.
Hoặc có nhiều mẫu xét nghiệm thì cần đặt hàng đơn vị đủ năng lực.
Thủ tướng lưu ý các địa phương cả nước ngăn chặn tình trạng tiêu cực.
Lợi ích nhóm trong mua sắm thiết bị y tế, nếu phát hiện thì phải xử lý nghiêm. Các cơ sở sản xuất trang thiết bị y tế phải bảo đảm chất lượng.